Kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối nay và ngày mai, tại các tỉnh Bắc Bộ sẽ chịu tác động của không khí lạnh lệch đông và suy yếu chậm dần.
Nên trời nhiều mây, có mưa và sương mù vào sáng sớm, ban ngày trời hửng nắng nhẹ nhưng vẫn ở ngưỡng rét, vùng núi rét đậm.
Nhiệt độ ban trưa tại Đông Bắc Bộ có thể tăng lên ngưỡng 17 20 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày 20 và ngày 21, do tác động của rãnh gió Tây, toàn khu vực sẽ có mưa, mưa rào.
Nhiệt độ chỉ tăng nhẹ lên mức 21 độ trong ngày 21.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào nhẹ trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 17 20 độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên có thể tăng lên ngưỡng 22 hai mươi bốn độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối và đêm ngày 19, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây ở mực 5.000 m.
Nên mưa rào sẽ bắt đầu xuất hiện tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, sau đó lan sang các khu vực khác.
Riêng một số tỉnh vùng núi thuộc Tây Bắc có thể xảy ra.
Mưa vừa, nhiệt độ 3 ngày tới không biến động nhiều khi hầu hết đều không quá mức 21 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên trong chiều tối nay và ngày mai, các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế có mưa rải rác.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu về đêm và sáng.
Sau đó từ khoảng ngày 21, khi mà không khí lạnh suy yếu thì phần phía bắc khu vực có mưa rải rác.
Còn về nhiệt độ thì cao nhất ngày mai là 18 hai mươi một độ, có nơi cao hơn và tăng chậm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ít chịu tác động hơn của không khí lạnh.
Trời chỉ ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng.
Ngày 19 và ngày 21 sẽ có mưa rào vài nơi, nhiệt độ 3 ngày tới ổn định không quá mức 30 độ.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết vẫn mang đặc trưng mùa khô, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Với các tỉnh Tây Nguyên, do địa hình cao nguyên nên trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng.
Vào ban ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng là 26 hai mươi chín độ trong ngày mai.
Và tăng lên 27 ba mươi độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết không mưa, khô ráo vẫn duy trì và ban ngày trời có nắng khô.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
đồ ẩm ban trưa ở ngưỡng là năm mươi năm sáu mươi